Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 của công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên Tisco.
Là một trong 12 dự án lớn chậm tiến độ của ngành công thương.
Tới nay, việc dự án này dừng thi công vô thời hạn đã làm ảnh hưởng lớn.
Tới hoạt động sản xuất kinh doanh chung của toàn bộ công ty.
Và với việc Bộ Công Thương tiếp tục lùi thời hạn thoái vốn.
Hàng nghìn cán bộ công nhân viên của công ty lo ngại.
Chính họ sẽ là người phải gánh chịu hậu quả.
Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 của công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Hệ thống lò cao liên hoàn đồ sộ nằm im ắng.
Những thiết bị hiện đại đã bắt đầu có dấu hiệu hoen dỉ với thời gian.
Nhưng các chuyên gia ngành thép đều khẳng định.
Đây là công nghệ luyện thép tân tiến nhất trên thế giới hiện nay.
Nó là công nghệ hiện đại, công nghệ tiên tiến.
Bởi vì quặng này cộng với lại lò cao này với lò chuyển này.
Là một công nghệ tiên tiến.
Mà hiện nay là cả Hòa Phát rồi thì Formosa, Hà Tĩnh người ta cũng áp dụng như vậy.
Chứ ai hiểu là cái công nghệ này lạc hậu là sai lầm.
Khối lượng công việc còn lại thì cũng không còn nhiều.
Nếu như mà quyết tâm và có đủ nguồn lực vốn thì chắc chắn là trong vòng 18 tháng.
Thì sẽ hoàn thành phần thi công xây dựng và đưa nhà máy vào vận hành.
Nhưng với việc dự án bị đội vốn cùng những bế tắc trong đàm phán với các nhà thầu EPC.
Từ nhiều năm nay, những thiết bị này đã nằm.
Đắp chiếu cùng gần 10.000 tỷ đồng đã rót vào.
Chính phủ khẳng định không tiếp tục dùng tiền thuế của người dân để giải cứu.
Và cách duy nhất là thoái vốn để thu hút nguồn lực từ bên ngoài.
Thời hạn thoái vốn mà chính phủ đưa ra là quý 1 năm 2020.
Nhưng tới nay, thậm chí phương án thoái vốn cũng chưa được chỉnh lên.
Trong khi đó ở Thái Nguyên, những thiết bị được cho là hiện đại không phát huy được giá trị.
Trong khi tình hình tài chính của công ty gang thép Thái Nguyên bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Những khoản vay quá hạn khiến hạn mức vay của Tikco giảm xuống.
Trong khi nhiều ngân hàng xem xét hạ tín nhiệm của doanh nghiệp này vào nhóm 5 với mức lãi vay bị nâng lên. Thì nếu mà hiện nay các ngân hàng tiếp tục mà cắt giảm hạn mức hoặc là chuyển nhóm nợ đối với công.
Trước tình hình đó, mới đây, toàn bộ 5.000 cán bộ công nhân viên của toàn công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Đã viết tâm thư đề nghị các cấp có thẩm quyền sớm đưa ra phương án giải quyết dứt điểm dự án dang dở này.
Cũng là giúp cho một công ty từng được xem là niềm tự hào của ngành công nghiệp Việt Nam thoát khỏi nguy cơ phá sản.